Tại Nghệ An, lực lượng chức năng của tỉnh vừa bắt giữ một xe tải chở gần 2,6 tấn hoa quả xuất xứ từ Trung Quốc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xe tải do ông Hồ Hữu Thông trú tại địa phương điều khiển bị bắt giữ khi đang di chuyển trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe chở các loại hoa quả nhập lậu gồm táo, quýt ngọt, hồng, lê và một số loại trái cây khác.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ hợp lệ. Lái xe khai báo số hàng này được chở từ thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh về tỉnh Nghệ An để tiêu thụ.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính đối với lái xe 15 triệu đồng.